Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên Thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương cùng đoàn công tác.
Đã đến kiểm tra công tác khắc phục hậu quả thiên tai tại huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Đến kiểm tra công tác khắc phục bão lũ tại xã Hát Lừu, huyện Trạm Tấu.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đã ân cần thăm hỏi, động viên và chia sẻ mất mát.
Khó khăn với các gia đình có người chết và mất tích, có nhà bị trôi, sập hoàn toàn do thiên tai mưa lũ.
Đồng chí cùng đoàn công tác đã trao 22 suất quà cho các gia đình bị thiệt hại về người và nhà cửa.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đoàn đại biểu Quốc hội.
Đồng chí Trần Quốc Vượng gửi đến người dân tỉnh Yên Bái lời chia buồn sâu sắc trước thiệt hại quá lớn do thiên tai gây ra.
Đồng chí hoan nghênh tinh thần vượt lên khó khăn của lãnh đạo các cấp tỉnh Yên Bái để khắc phục hậu quả bão lũ.
Đồng chí yêu cầu tiếp tục tập trung bằng mọi biện pháp để ổn định đời sống cho nhân dân.
Tìm kiếm người mất tích đến cùng, cần sâu sát trong việc bảo đảm cuộc sống cho người dân.
Không để người dân bị đói, bị rét, bị thiếu chỗ ở.
Cần chủ động ứng phó với những sự cố có thể xảy ra trong tình hình thời tiết diễn biến phức tạp như hiện nay.